Thưa quý vị, Cục Đăng kiểm Việt Nam vừa đề xuất Bộ Giao thông Vận tải có văn bản đề nghị Bộ Công an chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông, Sở Giao thông Vận tải chỉ đạo lực lượng thanh tra giao thông không xử phạt đối với xe ô tô quá hạn đăng kiểm tại các địa phương thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng để phòng chống dịch COVID-19 dẫn đến phương tiện bị quá hạn kiểm định.
Cụ thể, Cục Đăng kiểm Việt Nam đề xuất không xử phạt đối với phương tiện quá hạn đăng kiểm trong quá trình di chuyển đến trung tâm đăng kiểm để kiểm định, tạo thuận lợi cho người dân.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cũng đề xuất Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố hướng dẫn cụ thể về nội dung trên để ngăn ngừa việc lái xe, chủ xe lợi dụng trốn tránh việc kiểm định.
Trước đó, từ đầu tháng 7 năm 2021, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm có văn bản đề nghị Công an thành phố.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải, Ubnd tp Thủ Đức và các quận huyện tạm thời không xử lý người điều khiển, chủ xe di chuyển phương tiện đến các đơn vị đăng kiểm trên địa bàn thành phố khi đã hết hoặc sắp hết thời hạn kiểm định.
Theo Cục Đăng kiểm Việt Nam, trong giai đoạn dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, hệ thống trung tâm đăng kiểm trên toàn quốc duy trì hoạt động, đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch và đáp ứng kiểm định nhanh chóng, thuận lợi cho toàn bộ nhu cầu kiểm định phương tiện.
Tuy nhiên, tại các địa phương thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng, hiện có nhiều phương tiện quá hạn đăng kiểm. Tất cả các phương tiện quá hạn đăng kiểm được cập nhật trên trang điện tử của Cục Đăng kiểm Việt Nam để phục vụ chủ phương tiện, cơ quan chức năng tra cứu.